Để tri ân cán bộ và nhân dân có công nuôi giấu cán bộ thành đoàn trong hai cuộc kháng chiến.
Thành đoàn và Câu lạc bộ truyền thống Thành đoàn Tp Hcm đã tổ chức các đoàn đi thăm và tặng quà Tết Đinh Dậu 2013.
Cho các hộ gia đình chính sách và hộ gia đình nghèo tại các vùng căn cứ cách mạng.
Hàng năm cứ vào dịp Tết cổ truyền của dân tộc, thành đoàn phối hợp với câu lạc bộ truyền thống đi thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình chính sách.
Có công đùm bọc, nuôi giấu cán bộ thành đoàn trong hai cuộc kháng chiến hào hùng của dân tộc.
Những việc làm có ý nghĩa đó không những góp phần giảm bớt những khó khăn cho các gia đình chính sách.
Mà còn góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thành phố luôn quan tâm đến gia đình chính sách, gia đình nghèo của thành phố.
Trong những ngày lễ, ngày Tết thì để tri ân và nhớ lại cái công lao đóng góp của những người đã ngã xuống.
Đã cống hiến cho cái sự nghiệp giải phóng của thành phố.
Cũng như là sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc chung thì thành phố luôn quan tâm.
Trong thời kỳ chiến tranh ác liệt, giặc Mỹ điên cuồng lùng sục bắt bớ những người hoạt động cách mạng.
Và các cơ sở của ta trong nội thành.
Do đó, để bảo vệ an toàn cho các cán bộ tham gia hoạt động.
Thành đoàn đã xây dựng hơn 40 căn cứ hoạt động tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ, các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên.
Từ các căn cứ thành đoàn đưa cán bộ từ nội thành và học sinh sinh viên Sài Gòn Chợ Lớn về học tập.
Triển khai các nghị quyết của Trung ương và Trung ương Đoàn về đấu tranh giải phóng dân tộc. Hồi xưa ở đây được một số các má che chở mình khi mà mình về, dù rằng khuya, nửa đêm, có khi 1-2 giờ khuya, có khi 3-4 giờ khuya không chừng, nhưng mà mấy má vẫn còn thức để mà đợi mình. Bởi vì cái chuyến đi công tác của mình thì bom đạn nó dọc đường, cho nên các
Rất là lo, rất là sợ. Mà khi về rồi lại sợ mình đói bụng, cho nên lúc nào ở trong nồi cũng còn cơm để cho mình ăn, rồi là mới đi nghỉ.
Thì cái sự đùm bọc mà che chở mà như vậy đó, tức là khi mà nghe tiếng bom tiếng đạn nó nổ theo cái hướng của mình đi công tác đó.
Các má không có ngủ được mà coi như là thức đi ra đi vô, đi ra đi vô suốt cho tới mình bình yên trở về thì các má mới yên tâm.
Để thực hiện đạo lý.
Truyền thống của dân tộc.
Trong dịp Tết năm nay, Thành đoàn đã trao tặng hơn 8.000 suất quà, hai cây cầu và hàng chục ngôi nhà tình nghĩa.
Nhà tình thương cho các hộ gia đình chính sách và các hộ gia đình nghèo tại các căn cứ cách mạng.
Tại khu căn cứ vùng Tam Giác Sắt, xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Thành đoàn đã tổ chức giao lưu tặng quà cho các cán bộ nhân dân, đoàn viên thanh niên.
Đồng thời đến thăm gia đình hai mẹ Việt Nam anh hùng có công nuôi giấu, che chở cán bộ trong kháng chiến.
Đó là mẹ Nguyễn Thị Nghiêm, mẹ Phạm Thị Vấn ở ấp Lồ Ồ, xã An Nhơn Tây, thị xã Bến Cát.
Cùng tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch nước.
Những việc làm tình nghĩa đó đã thắp sáng thêm ngọn lửa truyền thống và ấm áp thêm tình nghĩa quân dân trong mùa xuân năm mới.